Và địa phương phải quyết liệt triển khai chuỗi các hoạt động bảo vệ môi trường như tuyên truyền hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn trên các phương tiện thông tin đại chúng, mạng xã hội, tổ chức hội thảo khoa học về định hướng bảo vệ môi trường gắn với quá trình phát triển kinh tế xã hội. Với mong muốn làng biển quê mình được sạch đẹp, không bị ô nhiễm do rác thải.
Anh Đinh Tý ở xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tự đứng ra đầu tư, kêu gọi hỗ trợ thu gom rác thải trên địa bàn.
Việc làm của anh Tý bước đầu đã thay đổi nhận thức của người dân và được chính quyền nhân dân ủng hộ.
Bà con quý mến và trân trọng tấm lòng của anh nên đã gọi anh là người vác tù và hàng tổng, bảo vệ môi trường làng biển.
Đây là công việc hàng ngày của anh Đinh Tý ở xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch.
Tỉnh Quảng Bình. Hơn 2 tháng nay, một mình anh Tý đã nỗ lực không ngừng nghỉ để thu gom rác thải.
Ở tất cả các sông, hồ, kênh mương và trong các khu dân cư đông đúc, bất kể ở đâu có rác là anh có mặt. Để cải thiện ý thức của người dân là tôi là phải là cầm quào, rồi là cầm sên, rồi cầm tất.

Từng đi xuất khẩu lao động ở nhiều nước như Đức, Hàn Quốc, Đài Loan rồi trở về quê hương.
Anh Đinh Tý thấy ý thức bảo vệ môi trường của một số người dân quê mình còn hạn chế, rác thải xả tùy tiện.
Anh đã quyết định bỏ tiền túi.
Thùng rác, in các bảng tuyên truyền, kêu gọi bảo vệ môi trường, thuê máy xúc khơi thông dòng chảy dòng sông.
Và thu gom rác lưu cữu dưới nước, đồng thời kêu gọi con em lao động xa quê và người dân trong xã.
Quyên góp hỗ trợ thu gom rác thải, làm sạch môi trường nơi mình sinh sống.
Tương lai của xã nhà sẽ là thành một xã điểm du lịch, nên chỉ là cái công tác vệ sinh môi trường nó rất quan trọng.
Anh Tý anh vẫn vào cuộc với địa phương để rồi là vận động bà con nhân dân nâng cao cái ý thức.
Và trách nhiệm bảo vệ môi trường của địa phương trong thời gian tới là được tốt hơn.
Sắp tới đây sẽ xã hội hóa để làm tốt cái công tác vệ sinh môi trường này.
Việc làm ý nghĩa của anh Tý không chỉ thay đổi diện mạo của địa phương.
Mà còn góp phần giúp người dân xã Nhân Trạch dần thay đổi suy nghĩ và ý thức hơn trong việc giữ gìn, bảo vệ môi trường.
Người dân ở nơi đây gọi anh là người ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng, bảo vệ môi trường làng biển.
Thưa quý vị, có điểm đầu là Hà Nội và điểm cuối là Hải Phòng.
Quốc lộ 5 là một trong những tuyến giao thông huyết mạch của khu vực Đông Bắc.
Với lưu lượng xe cộ qua lại rất lớn.
Thế nhưng thời gian gần đây, nhiều điểm trên tuyến quốc lộ này trở thành điểm đen về tai nạn giao thông.
Quốc lộ 5 bao giờ mới thôi ám ảnh.
Và cần làm gì để xóa bỏ những điểm đen giao thông?
Chúng ta sẽ cùng đến với phóng sự sau đây.
Đây là một lối đi tự mở trên quốc lộ 5.
Không đèn tín hiệu.
Không biển báo.
Thế nhưng người dân vẫn chấp nhận mạo hiểm đi qua cho nhanh.
Thay vì phải đi vòng qua quãng đường khá xa.
Nhu cầu bên này vì xã tôi là chia cắt, tức là một xã chia cắt làm đôi.
Thế nên là cái nhu cầu đi lại hai bên đường này là thường xuyên.
Tức là ngày nào cũng phải đi lại, các cháu đi học rồi đi làm ăn.
Rồi ủy ban xã nói chung thường xuyên đi lại khu vực này.
Chưa nói là công nhân đi làm của khu vực này nữa.
Đây như học sinh các thứ rồi nó đi lại qua trường học các thứ bên này nó đi lại rất đông.
Một cái đoạn tai nạn kia là không.
Năm nào là không có mấy vụ.
Ngoài ra trên nhiều đoạn trên tuyến quốc lộ 5 không có đường gom.
Đây chính là những lý do khiến cho số vụ tai nạn giao thông từ đầu năm 2019 đến nay.
Xảy ra trên tuyến quốc lộ này vẫn không được kiểm soát.
Theo số liệu thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, trên tuyến quốc lộ 5 từ Hà Nội, Hải Phòng.
Đã xảy ra 47 vụ tai nạn giao thông, làm chết 53 người và bị thương 32 người.
Các tai nạn xảy ra chủ yếu ở các điểm.
Mở giải phân cách đường ngang đấu nối vào quốc lộ.
Trung bình mỗi ngày, quốc lộ 5 có khoảng 55.000 lượt phương tiện giao thông lưu thông.
Trong khi thiết kế của tuyến đường này là 15.000 lượt.
Sự quá tải này đã khiến quốc lộ 5 những năm gần đây xuống cấp trầm trọng.
Và đây là một trong những nguyên nhân biến cung đường này thành điểm đen giao thông.
Mặt đường trồi lún xuất hiện ổ gà sống trâu, không có gờ giảm tốc.
Thế nhưng việc sửa chữa và nâng cấp trên quốc lộ 5 đang diễn ra rất chậm chạp.
Ở phần lớn các vị trí nút giao thông trên tuyến đều thiếu hệ thống bảo đảm an toàn giao thông. Công tác sửa chữa đại tu của VPFI thì đối với ngân hàng, bây giờ chủ tịch mới của VPFI là cũng làm rất rất chậm về cái tiền mà 800 tỷ để cho cái này thì tổng cục đã đề nghị là.
Nếu không khẩn trương triển khai các giải pháp cấp bách, tình hình an toàn giao thông trên quốc lộ 5.
Tiếp tục diễn biến phức tạp, người dân vẫn nơm nớp lo sợ mỗi khi lưu thông qua đây.
Thưa quý vị, những tồn tại trên quốc lộ 5 đang là thực trạng của không ít tuyến quốc lộ hiện nay.
Đó là việc đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông chưa đáp ứng được với đòi hỏi từ thực tế.
Chưa kể sự thiếu ý thức của người tham gia giao thông cũng chính là nguy cơ thường trực gây mất an toàn giao thông.
Qua phân tích số vụ tai nạn chủ yếu hiện nay, đó là bên cạnh lỗi chủ quan do lái xe không làm chủ tốc độ.
Vi phạm luật giao thông.
Một nguyên nhân khác là mật độ dân cư hai bên đông đúc đã biến quốc lộ 5 và một số tuyến quốc lộ.
Trở thành đường hỗn hợp chứ không phải là đường trục chính quốc gia nữa. Cái vấn đề của đoạn tuyến quốc lộ 5 qua Hải Dương là cái vấn đề tương đối phổ biến. Thứ nhất là dọc quốc lộ 5, thứ hai là dọc theo hầu hết các tuyến quốc lộ ở Việt Nam. Hai bên dân cư bám đường thì cái này nó có lịch sử. Tất nhiên bây giờ chúng ta nói là trách nhiệm thuộc về ai, quy hoạch quản lý xây dựng thì nó mình sẽ cái đấy là vấn câu chuyện rất dài.
Và khi quốc lộ biến thành đường làng, các phương tiện đi lại lộn xộn và tình trạng lấn chiếm hành lang an toàn giao thông.
Tuyến quốc lộ 5 ngày càng trở nên phức tạp thì tai nạn có thể rình rập xảy ra vào bất cứ lúc nào.
Ý kiến là quãng đường gom qua đường đây, làm cách như thế nào để các hàng quán bán hàng sáng không đỗ xe để ăn sáng, hàng đôi ở đây, biển cấm đấy nhưng vẫn đỗ ăn sáng bình thường, hàng đôi hàng ba.
Rất nguy hiểm để cái này xảy ra.
Rất nhiều vụ rồi, không phải một vụ bây giờ là như thế này.
Chúng tôi đang tiến hành là cắm biển giảm tốc độ ở khu vực này.
Thứ hai nữa là sơn còi giảm tốc để cưỡng bức các xe phải giảm tốc độ.
Thứ ba nữa là sơn vạch người đi bộ và làm gắn đinh phản quang dọc khu vực này để cảnh báo là cái khu vực nguy hiểm.
Hàng loạt các giải pháp đánh giá đầu tư nâng cấp quốc lộ 5 đang được các cơ quan chức năng tiến hành khẩn trương nghiêm túc.
Tuy nhiên, trong lúc chờ đợi các giải pháp.
Thực thi thì mỗi người dân hãy chủ động bảo vệ tính mạng của mình.
Và mỗi tài xế hãy điều khiển phương tiện lưu thông qua đây bằng cả trái tim. Trong phần tin quốc tế, hàng loạt nhà máy đa quốc gia rời khỏi Trung Quốc. Anh đề xuất cấm sử dụng chế độ rảnh tay của điện thoại khi lái xe.
Mặc dù Mỹ đã quyết định hoãn áp thuế bổ sung 10% với hàng điện tử của Trung Quốc.
Nhưng các chuỗi sản xuất của nhiều công ty đa quốc gia vẫn tiến hành công cuộc dịch chuyển ra khỏi Trung Quốc.
Hơn 50 doanh nghiệp toàn cầu, trong đó có Apple và Nintendo.
Đã công bố hoặc thông báo đang cân nhắc rời dây chuyền sản xuất ra khỏi Trung Quốc.
Trong khi đó, hãng Data Electronics chuyên cung cấp linh kiện cho Apple.
Cũng cho biết đang tính toán mua lại một chi nhánh ở Thái Lan để mở rộng sản xuất và giảm chi phí.
Các hãng máy tính như HP.
Và Dell của Mỹ cũng đang tính đến việc di rời 30% dây chuyền sản xuất notebook của họ từ Trung Quốc tới một quốc gia khác.
Danh sách các công ty muốn rời khỏi Trung Quốc không chỉ giới hạn trong lĩnh vực điện tử.
Ngay các công ty đồ chơi và sản xuất camera như Hasbro và Olympus cũng đang cân nhắc việc này.
Còn trong lĩnh vực thời trang, những thương hiệu lớn như Steve Madden.
Crouch và Decker cũng đang tính chuyện rời chuỗi sản xuất tới Đông Nam Á.
Trong thời gian tới, Australia sẽ tập trung đẩy mạnh sản xuất đất.
Hiếm và các kim loại công nghệ khác phục vụ cho công nghệ quốc phòng.
Tuyên bố được Bộ Quốc phòng Australia đưa ra mới đây do quan ngại về chất lượng nguồn cung các loại vật liệu này từ Trung Quốc.
Theo Bộ Quốc phòng Australia, nước này có thể bảo đảm nguồn cung mặt hàng đất hiếm cho các đồng minh như Mỹ và Anh.
Khi sở hữu khoảng 40% kim loại công nghệ, chủ yếu là những kim loại quan trọng nhất.
Hiện Australia đã triển khai các cuộc đàm phán với Anh nhằm hướng tới việc trở thành nguồn cung các nguồn tài nguyên này.
Giới chuyên gia Australia nhận định việc Trung Quốc.
Như độc quyền các nguyên liệu đất hiếm không có nghĩa là không có thị trường nào khác đáng tin cậy.
Và đây chính là cơ hội cho một số quốc gia như Australia có thể cung cấp các sản phẩm này.
Đất hiếm đang được sử dụng khá phổ biến trong các sản phẩm công nghệ.
Trung Quốc hiện là quốc gia sản xuất hơn 95% lượng đất hiếm toàn cầu.
Nhưng căng thẳng thương mại Mỹ Trung hiện nay có thể khiến nguồn cung bị chặn lại.
Do Mỹ đang nhập hơn 80% lượng đất hiếm mỗi năm từ Trung Quốc.
Bộ Nội vụ Singapore cho biết năm hai nghìn.
Cơ quan chức năng đã bắt giữ 712 người buôn ma.
Trong đó số lượng người nước ngoài buôn ma túy bị bắt tại nước này tăng gần gấp đôi so với 4 năm trước.
Bộ trưởng Bộ Luật pháp và Nội vụ Singapore cho biết khoảng 30% những kẻ buôn ma túy.
Bị bắt giữ trong năm 2018 là người Malaysia.
Một cuộc khảo sát đầu năm nay cho thấy ngày càng có nhiều thanh niên sử dụng ma túy.
Năm 2018, các cơ quan chức năng Singapore đã bắt 3.438 người nghiện ma túy.
Tăng 11% so với 2 năm trước.
Theo luật pháp Singapore.
Buôn lậu từ 250 gram chất hướng thần trở lên có thể sẽ bị tử hình.
Việc tiếp tục duy trì hình phạt tử hình tại Singapore gần đây.
Đang vấp phải sự phản đối từ các nhà tổ chức và các cá nhân hoạt động xã hội quốc tế.
Tuy nhiên, Bộ Nội vụ Singapore cho rằng nhiều biện pháp khác bao gồm cả tử hình.
Là để phòng ngừa và giảm thiểu loại hình tội phạm này.
Việc sử dụng điện thoại cầm tay khi lưu thông trên đường đã bị cấm ở Anh.
Song các nhà lập pháp nước này tiếp tục thúc đẩy một dự luật mới.
Theo đó cấm cả việc sử dụng chế độ rảnh tay của điện thoại khi lái xe.
Các nhà lập pháp Anh dẫn một nghiên cứu cho thấy việc sử dụng chế độ hard free.
Khiến tỷ lệ gặp tai nạn cao gấp 4 lần.
Tương tự như tỷ lệ khi các tài xế sử dụng điện thoại di động thông thường.
Theo nhóm nghị sĩ này, luật hiện nay khiến người ta lầm tưởng rằng.
Việc sử dụng chế độ hands free khi lái xe vẫn an toàn, dù thực tế không hẳn như vậy.
Dù thừa nhận rằng việc đưa quy định này thành luật là khá khó khăn.
Song nhóm nghị sĩ đề nghị chính phủ Anh tìm kiếm lựa chọn khác.
Cũng như tiến hành tham vấn dư luận về vấn đề này vào cuối năm nay.
Theo luật pháp của Anh, lái xe nguy hiểm là một tội hình sự. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự.